Ngày 2 tháng 12, Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Đảng ủy khối cơ sở.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức gặp gỡ báo chí, giới thiệu chương trình.
Giao lưu nghệ thuật tri ân mẹ Việt Nam anh hùng, mẹ trong trái tim người lính.
Chương trình được tổ chức nhân kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam. Thưa các đồng chí,
Hai tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2020, nhằm tri ân các gia đình liệt sĩ.
Và những người có công với đất nước.
Với chủ đề Mẹ trong trái tim người lính, chương trình giao lưu nghệ thuật có sự tham gia.
Của hơn 100 nghệ sĩ sẽ diễn ra vào tối ngày 12 tháng 12 tại Nhà hát Quân đội phía Nam.
Đây là chương trình thể hiện tình cảm, trách nhiệm và lòng biết ơn của thế hệ trẻ.
Đến sự cống hiến hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, những người đã cống hiến thanh xuân.
Vì nền độc lập tự do của dân tộc.
Trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức cũng sẽ trao quà cho 76 mẹ Việt Nam anh hùng.
Và xây dựng nhà tình nghĩa cho các gia đình liệt sĩ.